Trong di chúc của Bác Hồ, đoàn viên thanh niên được Bác đặt ở vị trí những người thừa kế xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Là lực lượng cho tương lai rất quan trọng và cần thiết.
Nhân tháng hành động vì trẻ em và Ngày gia đình Việt Nam 2019.
Cũng như hướng tới các hoạt động kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Công an thành phố Hà Nội tổ chức trao phần thưởng và học bổng cho các em học sinh, đoàn viên.
Là con của cán bộ chiến sĩ, thương binh liệt sĩ đã nỗ lực vươn lên để đạt thành tích cao trong học tập.
Một tấm gương sống còn có giá trị hơn 100 bài diễn văn tuyên truyền.
Thực hiện lời dạy của Bác, các danh hiệu giải thưởng tấm gương tiêu biểu.
Cuộc vận động mỗi ngày một tin tốt, mỗi tuần một câu chuyện đẹp được quan tâm đẩy mạnh và lan tỏa.
Thông qua các hoạt động biểu dương, tổ chức khen thưởng đã trở thành truyền thống của công an thành phố.
Còn giúp khích lệ các bạn trẻ học tập, khơi dậy niềm tự hào.
Củng cố niềm tin về những công việc mà các chiến sĩ.
Đồng thời cũng là những bậc phụ huynh.

Để lại và ước nguyện của bác đối với thế hệ trẻ bọn con. Mặc dù con biết là bố.

Nhiên, con coi đấy là động lực để con cố gắng phấn đấu học tập hơn nữa để cho bố có thể yên tâm công tác. Những điều dạy của bác thì con nghĩ là không chỉ riêng con mà học sinh nào hoặc có thể là các cô các chú cũng cần phải học tập và noi theo tấm gương của bác.
Trong di chúc, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã viết.
Thiếu niên nhi đồng là chủ nhân tương lai của nước nhà.
Vì vậy, chăm sóc giáo dục tốt các cháu là nhiệm vụ của toàn Đảng, toàn dân.
Bác luôn dành tình yêu thương và sự quan tâm đặc biệt cho các em nhỏ. Trẻ em chính là.
Chủ nhân tương lai, giúp cho đất nước cất cánh trong sự nghiệp đổi mới.
Qua tổng kết năm học vừa rồi thì.
Số lượng con em cán bộ chiến sĩ trong công an thành phố đạt các giải cao trong các kỳ thi quốc tế.
Kỳ thi của toàn quốc, kỳ thi của thành phố.
Và cái số lượng các cháu học sinh giỏi đã tăng lên nhiều hơn so với những năm trước.
Con em cán bộ công an thành phố cũng có những cái thiệt thòi nhất định.
Bố mẹ thì không được thường xuyên gần gũi con cái, chăm sóc, động viên và kèm cặp các cháu.
Và đặc biệt đối với những đồng chí thương binh.
Thì chúng tôi đã chỉ đạo các đơn vị phải quan tâm đến con em của các đồng chí thương binh.
Vì đây là những đồng chí đã đổ máu cho cái sự nghiệp bảo vệ an ninh chính trị.
Và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thủ đô.
Tại hội nghị biểu dương, Công an thành phố tặng giấy khen cho 140 em có thành tích xuất sắc.
Cũng là lời nhắn nhủ đến các em luôn ghi nhớ và làm theo lời Bác Hồ đã dạy.
Ở trường thì kính thầy yêu bạn, đoàn kết và giúp đỡ lẫn nhau.
Ở nhà kính yêu và giúp đỡ.